Số phụ, hoàn thành mục tiêu giành thứ hạng cao tại mùa giải năm nay. Sau trận đấu, Bộ trưởng Tô Lâm, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã xuống sân động viên chúc mừng các cầu thủ và thành viên ban huấn luyện câu lạc bộ PVF CAND.